Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân.
Như chúng ta đều biết, Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại của chúng ta.
Là một chiến sĩ cộng sản quốc tế.
Và là người lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Đi đến thắng lợi cuối cùng.
Qua hai cuộc trường chinh để đấu tranh.
Giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước.
Chính vì thế mà hình tượng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một nguồn cảm hứng lớn.
Một hình tượng lớn đối với sáng tạo.
Trong các lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Đặc biệt là trong ca khúc Việt Nam.
Nhân kỷ niệm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi
mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Chúng tôi muốn có một cuộc trao đổi.
Về các ca khúc Việt Nam, về hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sức sống cũng như là sự lan tỏa của chúng.
Trong đời sống tinh thần của xã hội Việt Nam.
Từ trước đến nay.
Để thực hiện cuộc trao đổi này.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của.
Truyền hình Nhân dân hai vị khách.
Và sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của.
Nhà nghiên cứu âm nhạc.
Nhạc sĩ Nguyễn Quang Long.
Thư ký tòa soạn của tạp chí.
Thế giới âm nhạc thuộc Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Và vị khách thứ hai.
Có mặt trong cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Tiến sĩ Đỗ Anh Vũ.
Biên tập viên của Ban Văn học Nghệ thuật.
Đài Tiếng nói Việt Nam.
Rằng là không nhiều các cái đất nước dân tộc có một cái vị lãnh tụ mà cái vị lãnh tụ này trở thành nguồn cảm hứng sáng tạo.
Có thể gọi là vô bờ bến. Không.
Bất tận, không bao giờ ngừng nghỉ trong cái trái tim của những người nghệ sĩ.
Những người con của dân tộc đó.
Chúng ta đã có cả một kho tàng các ca khúc Việt Nam.
Từ trước cho tới nay kéo dài rất nhiều thập kỷ.
Nó là một kho di sản rất là quý giá của âm nhạc Việt Nam.
Và nó cần phải được làm đầy đặn lên, được phong phú lên trong thời kỳ mới.
Và cái đó thì một mặt phụ thuộc vào tình yêu, vào tình cảm.
Cũng như là tài năng của các nhạc sĩ.
Nhưng mặt khác thì tôi thấy cũng rất cần có một cái sự vào cuộc.
Chung tay, chung sức của các cấp quản lý văn hóa.
Chúng ta có thể làm được những cái việc mà chúng ta có thể làm.
Ví dụ như là tổ chức các cuộc vận động sáng tác.
và cần có những việc mà chúng ta có thể làm

Rất nhiều việc mà chúng ta phải làm.
Để làm sao tôn vinh được vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong quá khứ, trong hiện tại cũng như là trong tương lai.
Một lần nữa thì rất cảm ơn hai vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.